những dấu ấn trong hai nhiệm kỳ của tổng thống barack obama

Đồng thời là những thách thức mà vị tổng thống thứ 45 của xứ Cờ Hoa để lại cho người kế nhiệm.
Trên lĩnh vực đối nội, Tổng thống Obama đã tập trung vực dậy nền kinh tế phát triển bền vững hơn.
Mỹ hiện là nước có nền kinh tế phục hồi tích cực nhất trong nhóm các nước phát triển.
Với tăng trưởng tổng sản phẩm quốc nội GDP trong vòng 5 năm qua ổn định ở mức trung bình 2% một năm.
Tỷ lệ thất nghiệp giảm còn 5%, tiêu dùng và thị trường bất động sản bắt đầu phục hồi, thâm hụt ngân sách liên bang được cải thiện.
Mỹ vẫn là đầu tàu trong các ngành mũi nhọn như công nghệ cao về thông tin, y dược, giải trí, dầu khí, tài chính, vũ khí, khoa học vũ trụ, công nghiệp năng lượng sạch.
Kết quả trên bắt nguồn từ những chính sách đảm bảo lợi ích cho đa số tầng lớp trung lưu và dưới trung lưu của chính quyền Obama.
Nổi bật nhất trong những cải tổ sâu rộng là luật chăm sóc sức khỏe Obamacare.
Được coi là cuộc cách mạng lớn nhất trong hệ thống chăm sóc sức khỏe của Mỹ kể từ năm 1965.
Đem lại cơ hội tiếp cận dịch vụ y tế cho người dân thuộc tầng lớp thu nhập thấp trong xã hội.
Trên phương diện đối ngoại, Tổng thống Obama theo đuổi khá thành công chính sách đối ngoại linh hoạt, mềm dẻo.
Điều này thể hiện qua việc hàn gắn quan hệ với Cuba sau hơn 50 năm đối đầu.
Cũng lần đầu tiên trong vòng 25 năm, chính quyền Washington đã bỏ phiếu trắng đối với nghị quyết lên án lệnh cấm vận của Mỹ đối với Cuba tại Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Không thể bỏ qua một thành tích đối ngoại khác là thỏa thuận hạt nhân lịch sử giữa các cường quốc thế giới và Iran.
Trong đó Washington góp phần không nhỏ.
Thỏa thuận này được coi là chiến thắng lớn về chính sách đối với cả Tổng thống Obama và người đồng cấp Iran Hassan Rouhani sau nhiều thập kỷ đối đầu.
Cũng dưới thời chính quyền Obama, chính sách xoay trục sang châu Á Thái Bình Dương.
Trong chính sách tái cân bằng này, Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP giữa Mỹ với 11 quốc gia Thái Bình Dương là một điểm nhấn quan trọng được Washington kỳ vọng.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều điều mà Tổng thống Obama chưa làm được trong 8 năm cầm quyền.
Sự mâu thuẫn vốn có giữa hai chính đảng Dân Chủ và Cộng Hòa vốn thống trị nền chính trị Mỹ đã cản trở nhiều chương trình nghị sự.
Tình trạng phân biệt sắc tộc có chiều hướng gia tăng, đặc biệt trong các cơ quan bảo vệ pháp luật, gây bức xúc trong dư luận, nhất là cộng đồng người da màu và thiểu số.
Trong khi đó, cuộc chiến chống khủng bố toàn cầu vẫn chưa mang lại hiệu quả.
Trung Đông vẫn là điểm nóng với cuộc khủng hoảng Syria kéo dài hơn 5 năm qua, chưa tìm được lối thoát.
Tình hình Yemen và tiến trình hòa bình Israel Palestine vẫn dậm chân tại chỗ.
Triều Tiên tiếp tục thách thức bằng các vụ thử tên lửa đạn đạo và hạt nhân.
Quan hệ giữa Mỹ, Nga và Trung Quốc có chiều hướng ngày càng xấu đi.
Có thể nói rằng Tổng thống Obama đã để lại những dấu ấn khá đậm nét sau 8 năm trên cương vị Tổng thống da màu đầu tiên của nước Mỹ.
Đặc biệt là những thành tựu đối ngoại trong những năm cuối của nhiệm kỳ hai.
Còn nhiều điều Tổng thống Obama chưa làm được, đó sẽ là những thử thách khốc liệt đối với người kế nhiệm ông.
Với tư cách là chủ nhân thứ 45 của Nhà Trắng.
Xin được chuyển đến với những thông tin khác.
Phiến quân tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng đã kêu gọi tiến hành các cuộc tấn công nhằm vào cử tri Mỹ trong ngày bầu cử tổng thống của nước này.
Trong một bài viết đăng tải trên mạng truyền thông riêng vào hôm qua.
Is kêu gọi người Hồi giáo không tham gia bỏ phiếu bầu cử Tổng thống Mỹ vào ngày 8 tháng 11 tới.
Tổ chức này đe dọa rằng các tay súng IS sẽ đến.
Để giết hại các cử tri Mỹ và phá hủy các hòm phiếu sẽ biến cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ năm nay thành một thảm họa.
Giới chức Mỹ hôm 4 tháng 11 cũng cảnh báo tổ chức khủng bố Al-Qaeda có thể đang âm mưu thực hiện các vụ tấn công nhằm vào nước Mỹ trước và trong ngày bầu cử tổng thống.
Các công tố viên Hàn Quốc ngày hôm nay đã chính thức bắt giữ hai cựu trợ lý cấp cao của Tổng thống Park Geun-hye.
Do liên quan đến vụ bê bối chính trị đang rúng động Hàn Quốc.

Nghìn người dân nước này xuống đường biểu tình đòi bà Park Geun-hye từ chức.
Cựu cố vấn của Tổng thống Park Geun-hye, ông Cheong Ho-seung, người tiếp theo bị bắt giữ với những cáo buộc làm rò rỉ thông tin mật.
Ông này được biết đến là cánh tay phải của bà Park Geun-hye và đã trợ giúp bà kể từ năm một nghìn chín.
Bị tình nghi chuyển giao các bài phát biểu và tài liệu nhà nước cho bà Choi Soon-sil, bạn thân lâu năm của Tổng thống Park Geun-hye.
Cũng trong ngày hôm nay, ông An Jong Bum.
Nguyên là thư ký phụ trách vấn đề phối hợp chính sách của Tổng thống Park Geun-hye.
Cũng đã chính thức bị bắt do nghi ngờ đã giúp đỡ bà Choi Soon Sin thu hàng trăm triệu đô la tiền tài trợ.
Từ các tập đoàn lớn như Samsung cho đến các quỹ phi lợi nhuận không đáng tin cậy do bà Choi Soon Sin lập ra nhằm trục lợi.
Thăm dò dư luận cho thấy uy tín của Tổng thống Park Geun-hye tụt xuống mức kỷ lục 5%.
Đây là mức tín nhiệm thấp nhất trong lịch sử các đời Tổng thống Hàn Quốc.
Đã trao cho Bộ Ngoại giao Trung Quốc công hàm phản đối vụ việc 4 tàu hải cảnh của Trung Quốc.
Đi vào vùng lãnh hải của Nhật Bản xung quanh quần đảo tranh chấp mà Tokyo gọi là Sensaku.
Còn Bắc Kinh gọi là điếu ngư trên biển Hoa Đông.
Tokyo cho biết lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản đã phát hiện các tàu trên đi vào lãnh hải Nhật Bản và chỉ rời đi sau đó 2 tiếng.
Chính phủ Nhật Bản cho biết đã tăng cường đội ngũ phụ trách giám sát các tàu Trung Quốc.
Trong năm nay, Tokyo đã trao ít nhất 32 công hàm phản đối Bắc Kinh.
Thông qua các kênh ngoại giao liên quan đến việc tàu Trung Quốc xâm phạm lãnh hải Nhật Bản.
Mà theo phía Tokyo tổng cộng là 31 ngày.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.